Nắng nóng kỷ lục gần 40 độ C đã khiến cho cuộc sống của người dân Đà Nẵng trở nên ngột ngạt.
Nhất là tại các khu dân cư đông đúc.
Sau lịch cúp điện cách đây vài ngày thì tình trạng thiếu nước sinh hoạt cũng đã và đang diễn ra.
Khiến cho cuộc sống của người dân càng bị đảo lộn.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Gia đình bà Huỳnh Thị Ba trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là một trong hàng trăm hộ dân ở đây đã và đang phải chịu cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Điều này xảy ra tại một số khu vực trong thành phố.
Chủ yếu là cuối nguồn nước như quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn. Về không có nước 4 ngày đâu phải một ngày thì ráng chịu đựng cũng được, mà 4 ngày này yêu cầu nhà nước phải làm răng phải có nước và cho dân hoạt động để mọi người chứ không phải riêng chi mình thôi. Đúng, cho có nước là cho họ xài chứ, nhưng người nấy cũng quan quan hết trơn đó. Không có nước xài thì không có điện thì cũng còn đỡ.
Cũng tại quận Sơn Trà, khu dân cư An Hòa nước sạch càng thiếu trầm trọng hơn.
Do hệ thống ống nối của khu vực này bị gián đoạn và đang trong tình trạng khắc phục, nâng cấp.
Nên người dân phải huy động hết các vật dụng trong nhà để chứa nước sinh hoạt mỗi khi xe bồn chở nước của thành phố đến.
Công ty cũng đã tăng cường nguồn nước, đặc biệt là vào ban đêm.
Thì cũng cơ bản cũng khắc phục được cái tình trạng thiếu nước.
Tuy nhiên vẫn còn một vài cái khu dân cư thì cục bộ thì có một hộ dân cũng còn thiếu nước.
Công ty vẫn xí nghiệp vẫn tiếp tục là coi như là sử dụng các biện pháp là xe bồn để cấp nước cho dân.
Để giải quyết được cái nhu cầu sinh hoạt tối thiểu của người dân trong trên địa bàn.
Và trong thời gian tới thì công ty cũng có giải pháp tăng cường lưu lượng để cho cái vùng Sơn Trà.
Để có người dân tích nước, trữ nước và để có giải pháp sử dụng trong điều kiện là hiện nay.
Hiện xí nghiệp cấp nước quận Sơn Trà và công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng.
Đang nỗ lực hoàn thiện hệ thống đấu nối nâng cấp đường ống dẫn nước.
Cũng như phục hồi hệ thống cấp nước ổn định để bảo đảm cho người dân có nước sinh hoạt sớm nhất.
Tránh tình trạng thiếu hụt nước như hiện nay khiến bà con gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt và sản xuất.